Ngành giáo dục Hà Nội đã thực hiện thí điểm đưa tiết học kỹ năng phòng chống bắt cóc trẻ em vào bậc mầm non.
Điều này giúp ích cho công tác chăm sóc, bảo vệ trẻ em trong bối cảnh hiện nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một tiết học dạy kỹ năng phòng chống bắt cóc trẻ em của các em học sinh bậc mầm non.
Đây là một tiết học trang bị kỹ năng phòng chống bắt cóc cho bậc mầm non của trường mầm non Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là trường thí điểm đầu tiên của thành phố Hà Nội đưa tiết học này vào chương trình giáo dục, nên cả cô trò và phụ huynh học sinh đều rất háo hức.
Tôi rất là vinh dự hôm nay được mời đến cái buổi mà học tập tập huấn rèn luyện kỹ năng bắt cóc của trẻ em.
Qua đây tôi thấy cái buổi hôm nay rất là bổ ích và thú vị, không phải cho riêng bản thân tôi mà cho tất cả các phụ huynh khác.
Cái buổi học đấy nó cho tôi một cái bài học cho cá nhân mình, sau đó lại được cái tiếp cận thực tế, đó là cái cách dạy.
Dỗ của các cô về một bài học, đó là cái nhìn nhận tổng quan của các con về cách nhận biết giữa người thân và người lạ.
Và cách học tập của các con thì như thế nào để cảm nhận được và cảm thụ được cái bài học đó.
Thì qua bài học đó là tôi đánh giá là một bài học rất sâu sắc.
Đối với các con thì cái lứa tuổi này về nhận thức về ngôn ngữ nó rất là hạn chế.
Tất cả các cái kỹ năng mà tôi muốn truyền đạt đến các con là đều bằng cái hình thể.
Đưa kỹ năng.
Phòng chống bắt cóc vào chương trình giáo dục hệ mầm non là một trong những nội dung học kỹ năng.
Mà thành phố Hà Nội chủ trương đưa vào các trường mầm non trong năm học tới.
Vừa qua, các trường mầm non trên 30 quận, huyện, thành phố cũng đã tổ chức kiến tập toàn bộ các nội dung giáo dục kỹ năng.
Như phòng chống bắt cóc, phòng cháy chữa cháy, để bước đầu đưa các tiết học thực tế này vào chương trình dạy học.
Chúng tôi được phòng mầm non Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội phân công làm điểm chuyên đề giáo dục kỹ năng sống.
Ngoài cái việc mà giáo dục về kỹ năng giao tiếp ứng xử rồi là kỹ năng lễ giáo thì chúng tôi năm học này.
Chúng tôi rất quan tâm đến cái việc mà giáo dục dạy cho trẻ cái kỹ năng sống, đó là xử lý tình huống khi mà có nguy cơ bị bắt cóc.
Đây là một cái vấn đề mà các phụ huynh rất hết sức quan tâm.
Thì trường chúng tôi khi mà được nhận nhiệm vụ như vậy thì chúng tôi cũng đã có những cái chương trình, ra những cái kế hoạch.
Để làm sao cho phù hợp với lứa tuổi, trang bị cho các con những cái kỹ năng làm sao mà các con có thể.
Phản ứng lại khi mà có cái nguy cơ mất an toàn cho trẻ.
Đưa giáo dục kỹ năng vào chương trình giáo dục mầm non có thể coi là điểm đổi mới, sáng tạo trong công tác giáo dục mầm non.
Bắt kịp với xu hướng giáo dục của các quốc gia phát triển trên thế giới.
Các tiết học kỹ năng này sẽ trang bị sớm cho các con những kỹ năng bảo vệ bản thân mình một cách tốt nhất, đặc biệt là trong bối cảnh hiện nay.